Phiên tòa sơ thẩm xét xử 12 bị cáo liên quan đến vụ án gian lận điểm thi trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Sơn La đã bước sang ngày làm việc thứ ba.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La và các luật sư đã tiến hành xét hỏi các bị cáo.
Trả lời đại diện Viện Kiểm sát liên quan đến những nội dung trong cáo trạng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Trần Xuân Yến, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La cho rằng nội dung cáo buộc của cáo trạng không đúng.
Trong phiên xét hỏi, bị cáo Hoàng Thị Thành, nguyên Chủ tịch Hội Nông dân huyện Quỳnh Nhai bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Thừa nhận đã đưa cho bị cáo Cầm Thị Bun Sọn 440 triệu đồng sau khi con trai được nâng điểm hai môn thi trắc nghiệm và một môn tự luận.
Trả lời về việc này, bị cáo Cầm Thị Bun Sọn nói rằng việc nhận tiền đúng như cáo trạng quy kết.
Trong khi đó, trả lời đại diện Viện Kiểm sát, bị cáo Nguyễn Minh Khoa, nguyên Phó phòng Phòng An ninh Chính trị Nội bộ thuộc Công an tỉnh Sơn La bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Đã phủ nhận việc đưa 1 tỷ đồng cho bị cáo Lò Văn Huynh để nâng điểm cho hai thí sinh.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cũng làm rõ hành vi nhận hối lộ của bị cáo Nguyễn Thị Hồng Nga khi nhận số tiền 1 tỷ 40 triệu đồng từ Trần Văn Điện. Bị cáo Nguyễn Thị Hồng Nga tiếp tục khẳng định đã nhận số tiền cảm ơn 1 tỷ 40 triệu đồng của Trần Văn Điện sau.
Thí sinh được nâng điểm. Trái với bị cáo Nga, bị cáo Trần Văn Điện tiếp tục phủ nhận việc đưa tiền cho bị cáo Nguyễn Thị Hồng Nga.
Bị cáo Điện cho rằng lời khai của bị cáo Nga chỉ đúng phần thời gian bị cáo đến nhà bị cáo Nga hai lần, không đúng ở nội dung đưa tiền.
Phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án gian lận điểm thi tại Sơn La được mở từ ngày 21 tháng 5, dự kiến diễn ra trong 10 ngày.